Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết Dương Đức Luân, trú tại huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa, đối tượng thứ ba liên quan đến vụ cướp giật 1 tỷ đồng xảy ra vào ngày 8 tháng 3 vừa qua trên địa bàn phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên đã ra đầu thú.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 3, Phan Thị Thủy ở huyện Vĩnh Tường đến một ngân hàng trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên rút 1 tỷ đồng.
Khi rời khỏi ngân hàng, chị Thủy vừa xách theo chiếc túi đựng tiền bước ra khỏi xe ô tô thì bị các đối tượng đi xe mô tô từ phía sau áp sát giật chiếc túi đựng số tiền trên.
Ngay sau khi nhận được tin báo về vụ việc, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với công an thành phố Vĩnh Yên và các đơn vị nghiệp vụ triển khai lực lượng, tổ chức đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ điều tra.
Truy xét xác định ba đối tượng là thủ phạm gây án gồm Nguyễn Hoài Nam, Nguyễn Văn Hùng, Dương Đức Luân.
Ngày mười tháng 3, phòng cảnh sát hình sự đã vận động Nguyễn Hoài Nam ra đầu thú, đồng thời bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Hùng.
Đối tượng Dương Đức Luân bỏ trốn khỏi địa phương đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc ra quyết định truy nã.
Đến 17 h ngày 14 tháng 3, Dương Đức Luân đã đến cơ quan công an đầu thú và giao nộp 311,5 triệu đồng là số tiền đối tượng được chia trong vụ cướp vẫn chưa tiêu xài hết.
Lừa chạy án để chiếm đoạt hàng chục triệu đồng của các nạn nhân, Vũ Bá Nam trú tại huyện.
Cư Rút tỉnh Đắk Nông vừa bị công an huyện Crong Park tỉnh Đắk Lắk tạm giữ hình sự.
Theo điều tra ban đầu, khoảng tháng 10 năm 2023, Nam có quen với hai thanh niên và biết được hai người này đang bị công an huyện Crong Park điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Nam nói bản thân mình có quen biết với cán bộ công an đang thụ lý điều tra vụ án và có thể xin giảm nhẹ án cho hai người trên.
Để lo lót chạy án thì hai người này đã phải đưa tiền cho Nam.
Do tin tưởng và muốn giảm nhẹ tội cho mình nên cả hai đã đưa cho Nam tổng số tiền 65 triệu đồng.
Số tiền này Nam đã dùng vào việc trả nợ và tiêu xài cá nhân hết.
Đến ngày 20 tháng 2, hai thanh niên trên bị công an huyện Crong Park ra lệnh bắt bị can để tạm giam về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Biết mình đã bị lừa nên cả hai đã làm đơn tố giác gửi đến cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc của tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Tuấn Thành chú tại tỉnh An Giang và Nguyễn Thế Tường chú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Cùng về hành vi cố ý gây thương tích.
Trong quá trình điều tra xác định, do Thành và Tường có mâu thuẫn với nhau từ trước trong việc tranh giành khách hàng.
Khoảng 8 giờ 45 phút ngày 6 tháng 11 năm 2023, trong lúc Thành đang tư vấn bán đồ cho khách trong cửa hàng.
Thì Tường mang theo một cây dao tự chế đến cửa hàng tìm Thành thách thức chém nhau.
Mọi người căn ngăn và kéo Tường đi nơi khác.
Vào thời điểm này, Thành vào trong cửa hàng lấy một cây dao tự chế rồi điều khiển xe mô tô đi tìm Tường.
Khi tới đầu hẻm gần cửa hàng thấy Tường đang đứng cầm dao, Thành xuống xe rồi hai bên lao vào chém nhau khiến cả hai bị trọng thương.
Sau đó Thành và Tường được mọi người đưa đến bệnh viện cấp cứu điều trị.
Theo kết luận giám định, tỷ lệ phần trăm tổn thương cơ thể do thương tích gây nên đối với Tường là 20% và Thành là 12%.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu.
Cho biết vừa khởi tố vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu.
Bước đầu thì cơ quan cảnh sát điều tra xác định trong đấu thầu thực hiện hợp đồng một số gói thầu do Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu làm chủ đầu tư.
Một số hàng hóa thiết bị do nhà thầu là công ty AIC và các doanh nghiệp thuộc hệ sinh thái của công ty AIC cung cấp.
Có sự tranh lệch lớn giữa giá bán ra so với giá nhập khẩu, có nguy cơ gây thiệt hại ngân sách nhà nước.
Cụ thể, gói thầu số 27 là dự án mua sắm trang thiết bị y tế Bệnh viện Đa khoa Bạc Liêu vào tháng 6 năm 2000.
Giá nhập khẩu thiết bị là hơn 16 tỷ đồng nhưng giá bán ra trên 51 tỷ đồng.
Giá hợp đồng cao gấp 3,2 lần so với giá nhập khẩu, tương đương với số tiền hơn 35,6 tỷ đồng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang thụ lý điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư bất động sản và thương mại Thăng Long.
Gọi tắt là công ty Thăng Long, có trụ sở tại xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Quá trình điều tra đến nay xác định năm 2004, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên đã phê duyệt và giao cho công ty Thăng Long.
Là chủ đầu tư để thực hiện dự án xây dựng cơ sở hạ tầng khu đô thị phía Bắc, đường trục trung tâm khu đô thị phía Nam.
Quốc lộ 5, địa chỉ tại xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Công ty Thăng Long đã tiến hành đền bù giải phóng mặt bằng, tiến hành san lấp thi công một số hạng mục cơ sở hạ tầng và tuyến đường trục trung tâm.
Tuy nhiên, công ty Thăng Long chưa hoàn thành nghĩa vụ tài chính, chưa nộp tiền sử dụng đất các công trình hạ tầng khu đô thị chưa được nghiệm thu.
Các nền đất chưa được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, chưa đủ điều kiện để chuyển nhượng quyền sử dụng đất theo quy định của luật đất đai và các văn bản hướng dẫn.
Từ năm 2005 đến nay, công ty Thăng Long đã ký hợp đồng chuyển nhượng 2.762 lô với khách hàng, tổng số tiền thu theo hợp đồng là 1.700 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu thu nhập thập được vào ngày 16 tháng 1 năm 2024, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty Thăng Long.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Thế Hùng, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Bất động sản và Thương mại Thăng Long.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hưng Yên đề nghị những khách hàng đã ký hợp đồng nộp tiền cho công ty Thăng Long liên hệ với cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Địa chỉ số 45 Hải Thượng Lãn Ông, phường Hiến Nam, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên, thông qua đồng chí Nguyễn Văn Thọ, điều tra viên thụ lý vụ án, số điện thoại 0963 356 111 để được giải quyết.
Thưa quý vị, với hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét chỗ ở và áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Tuấn Hồng, 58 tuổi, nguyên bí thư huyện ủy Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Cụ thể, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Ninh xác định thời điểm ông Lê Tuấn Hồng giữ chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Gia Bình.
Từ tháng 7 năm 2011 đến tháng 6 năm 2014, Phó Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Gia Bình từ tháng 7 năm 2014 đến tháng 8 năm 2019 đã có những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác quản lý đất đai, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Ông Hồng đã bị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Ninh thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Tiếp tục với thông tin về phiên xét xử vụ án Vạn Thịnh Phát.
Sáng nay, phiên tòa xét xử bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm tiếp tục với phần xét hỏi.
Trước đó, một số bị cáo khai từng bị ép ký giải ngân cho Vạn Thịnh Pháp đã xin nghỉ việc.
Trong phiên xét xử ngày hôm qua 14 tháng 3, thừa nhận cáo trạng chỉnh sửa kết luận thanh tra dẫn tới việc không phát hiện sai phạm tại SCB, không đưa ngân hàng vào diện kiểm soát đặc biệt.
Nhưng bị cáo Đỗ Thị Nhàn khẳng định bị cáo thực hiện hành vi này theo sự chỉ đạo của Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra cơ quan thanh tra.
Giám sát ngân hàng, ngân hàng nhà nước.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng thừa nhận cáo trạng truy tố bị cáo là đúng, song bị cáo Hưng quả quyết không chỉ đạo Đỗ Thị Nhàn cũng như đoàn thanh tra.
Hiện bị cáo Nguyễn Văn Hưng đang bị xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Về số tiền 5,2 triệu đô la Mỹ đưa hối lộ cho bị cáo Đỗ Thị Nhàn, thực hiện chỉ đạo của Trương Mỹ Lan, Võ Tấn Hoàng Văn cùng lái xe riêng.
Nhiều lần dùng ô tô chở 5,2 triệu đô la Mỹ đến đưa cho bà Nhàn tại phòng làm việc trong trụ sở Ngân hàng Nhà nước và tại nhà riêng của bà Nhàn.
Về bị cáo buộc nhận hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ từ Trương Mỹ Lan, bị cáo Đỗ Thị Nhàn cho biết rất xấu hổ về một phút nông nổi đã làm ra hành vi sai trái.
Bị cáo Nhàn mong hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo khắc phục 5,2 triệu đô la Mỹ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Mã Thị Yên.
Chú tại tỉnh Bắc Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do không có việc làm nhưng cần tiền để tiêu xài cá nhân, Yên đã tạo lập tài khoản Facebook tham gia vào các hội nhóm để tìm kiếm khách hàng.
Đang có nhu cầu mua các sản phẩm sữa và thực phẩm chức năng để chào mời với giá rẻ hơn thị trường.
Khi khách hàng chuyển tiền thành công, Yên rút toàn bộ số tiền, đồng thời cắt liên lạc với khách hàng và đơn vị cung cấp sản phẩm.
Với thủ đoạn trên, Yên đã lừa đảo một bị hại trên địa bàn thành phố Thái Nguyên với tổng số tiền chiếm đoạt là 8,3 triệu đồng.
Cho người khác vay tiền với lãi suất cao gấp 9 đến 18 lần so với quy định, Nguyễn Văn Nhật trú tại huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Qua công tác nắm tình hình địa bàn, lực lượng trinh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Nhật.
Có biểu hiện hoạt động tín dụng đen nên tiến hành mời lên làm việc.
Tại cơ quan điều tra, Nhật khai nhận đã cho nhiều người trên địa bàn thành phố Rạch Giá vay với hình thức tiền đứng và tiền góp ngày.
Với số tiền trên 1 tỷ đồng, lãi suất từ 180% đến 365% một năm, thu lợi bất chính số tiền trên 120 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ngày hôm qua cho biết đang lập hồ sơ xử lý các đối tượng.
Trương Văn Phượng và Lý Khải Diệu cùng chú tại tp hcm do có các hành vi vi phạm pháp luật về ma túy.
Vào đêm ngày 13 tháng 3 tại khu phố Kim Sơn, phường Kim Dinh, thành phố Bà Rịa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với công an phường Kim Dinh, thành phố Bà Rịa.
Bắt quả tang Phượng đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hai gói ni lông bên trong có chứa tinh thể trong suốt mà Phượng khai là ma túy đá.
Làm việc với cơ quan công an, Phượng khai nhận số ma túy trên là mua của Lý Khải Diệu với giá 60 triệu đồng để mang về sử dụng.
Quá trình điều tra truy xét, sáng sớm ngày 14 tháng 3 tại huyện Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Công an quận Bình Tân bắt giữ Diệu.
Khám xét nơi ở của Diệu, cơ quan công an tiếp tục thu giữ 8 gói ni lông chứa ma túy đá.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Đang trốn lệnh truy nã với tội danh trộm cắp tài sản, Lê Nguyễn Kim Thành sinh năm 2005.
Chú huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ thành công.
Trước đó, qua công tác trinh sát và tin báo, lực lượng chức năng đã phát hiện Thành đang lẩn trốn làm việc trên tàu cá BV 93939 TS.
Đang trên đường vào bờ.
Khoảng giờ ngày 14 tháng 3, khi tàu cá BV 93939 TS vào tới khu vực biển Sao Mai, phường 5 thành phố Vũng Tàu.
Tổ công tác đã tiến hành đón lõng, bắt giữ đối tượng Thành và dẫn giải đưa về bờ an toàn.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho công an huyện Nhà Bè, tp Hồ Chí Minh tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông khiến một nữ sinh tử vong tại Sơn La.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La đã ra lệnh giữ người.
Bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Vũ Tiến Cảnh, sinh năm 1981.
Trú tại huyện Thuận Châu về hành vi điều khiển xe ô tô khi hơi thở có nồng độ cồn và gây tai nạn.
Vào ngày 9 tháng 3, Vũ Tiến Cảnh điều khiển xe ô tô va chạm với một xe máy do nữ sinh điều khiển.
Và khiến nữ sinh tử vong trên đường đi cấp cứu.
Lực lượng chức năng tiến hành đo nồng độ cồn trong hơi thở của đối tượng Cảnh.
Kết quả đo được là 1,394 mg trên một lít khí thở.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai ăn cơm tại nhà người quen có uống rượu.
Và sau đó điều khiển xe ô tô trên đường về nhà thì gây ra vụ tai nạn.
Sáng nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khi xe khách dường nằm bị lật khiến cho 13 người bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Cụ thể vào lúc 4 giờ 50 phút sáng.
Xe khách của nhà xe Tân Kim Chi chạy tuyến Hà Nội Đà Nẵng do lái xe Nguyễn Sinh.
Trú tại thành phố Đà Nẵng điều khiển.
Trên xe chở 32 hành khách và hai lái xe.
Khi đến km 719 850 thuộc địa phận xã Vĩnh Chấp, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Thì xảy ra tai nạn khiến xe bị lật.
Công an tỉnh Quảng Trị đã điều các xe chữa cháy của đội khu vực Vĩnh Linh.
Và đội khu vực thành phố Đông Hà cùng hàng chục cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ phối hợp với lực lượng chức năng và người dân giải cứu những người bị nạn.
Đến 6 giờ sáng cùng ngày, tất cả hành khách trên xe được giải cứu thành công.
Theo thông tin ban đầu, có 13 hành khách bị thương được đưa đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Vĩnh Linh và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.